Thành đoàn Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với câu lạc bộ truyền thống Thành đoàn đã tổ chức lễ khánh thành giai đoạn 1 công trình lưu niệm vùng căn cứ kháng chiến miền Đông Nam Bộ thuộc Đoàn Thanh niên Nhân dân Cách mạng Việt Nam, khu đoàn Sài Gòn Chợ Lớn Gia Định tại xã An Tây, thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương.
Công trình được xây dựng trên diện tích gần 4.750 m hai, nằm trong khu di tích lịch sử địa đạo Tam Giác Sắt, được nhà nước xếp hạng di tích lịch sử cấp quốc gia năm 1997.
Dự án được chia làm hai giai đoạn với tổng kinh phí 2 tỷ đồng.
Giai đoạn 1 được khởi công thực hiện từ tháng 10 năm hai nghìn.
Sau gần 5 tháng thi công, đến nay giai đoạn 1 đã hoàn thành với các hạng mục chính: trồng tái tạo rừng, đắp đồi và đặt bia lưu niệm với ngọn đồi cao 4 mét với kinh phí hơn 800 triệu đồng. Dự kiến giai đoạn 2 sẽ thực hiện các hạng mục khu sinh hoạt dã ngoại, khu nghỉ ngơi và các hạng mục khác như chòi lá, mô phỏng hố bom với kinh phí khoảng 1,2 tỷ đồng.
giai đoạn hai được khởi công thực hiện từ tháng mười năm hai nghìn mười sáu